Mỗi khi mùa mưa lũ, nước từ thượng nguồn đổ về, đập tràn lại ngập chìm trong dòng nước chảy xiết và trở thành một mối nguy hiểm cho người tham gia giao thông khi cố gắng đi qua đập.
Vụ việc một chiếc xe con chở theo 4 người bị nước cuốn trôi khi cố tình đi qua đập tràn đã khiến cho chúng ta cần phải nhận thức cao hơn về mức độ nguy hiểm khi tham gia giao thông mùa mưa bão.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Trung Sơn, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Sự việc trên may mắn không gây thiệt hại về người, tuy nhiên đây cũng là lời cảnh báo về mức độ nguy hiểm đối với người tham gia giao thông khi di chuyển qua đập tràn mùa mưa bão.
Trời mưa rất là to thì lực lượng chúng tôi cũng đã túc trực và ngăn cản cái phương tiện qua lại, thế nhưng người dân vẫn cố tình đi qua. Thì chúng tôi đã cố gắng là cứu được người.
đập tràn là công trình khá phổ biến ở các địa phương miền núi
Các địa phương miền núi của tỉnh Phú Thọ, chỉ riêng trên địa bàn huyện Yên Lập cũng đã có trên 30 đập tràn như thế này.
Do địa hình dốc nên khi có mưa lớn, nước từ thượng nguồn đổ về tạo thành các dòng chảy mạnh và dâng lên rất cao, thậm chí gây ra lũ ống, lũ quét bất ngờ.
Nguy hiểm là vậy, nhưng do tâm lý chủ quan của người dân, đặc biệt là từ nơi khác đi qua, nên tại những khu vực này hàng năm vẫn thường xảy ra các vụ tai nạn do nước cuốn trôi.
Mỗi khi mà trận mưa về là nó mưa xa là nước lũ nó trôi nhanh lắm.
Đây khả năng là không thấy mưa nhưng mà đứng một lúc là nước đã về rồi.
Mỗi khi đập tràn đây là mưa đến là thật ra dân đi lại rất là nguy hiểm.
Lâu dài thì cũng đề nghị là các cơ quan nhà nước cấp trên tạo một điều kiện để xây cái cây cầu này kiên cố để cho người ta đi lại đảm bảo an toàn hơn.
Đã có nhiều tai nạn khi di chuyển qua các đập tràn vào mùa mưa lũ, vì vậy ngoài sự vào cuộc của lực lượng chức năng thì chính những người dân khi tham gia giao thông.
Cần nhận thức được mức độ nguy hiểm khi di chuyển qua các đập.
Cầu tràn khi nước lũ dâng cao để bảo đảm an toàn về tính mạng con người cũng như tài sản.